Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện và bắt quả tang 4 đối tượng trên địa bàn có liên quan đến hành vi đánh bạc, thu giữ số tiền gần 90 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.